chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Cháy nhà làm tử vong 5 người tại phường Kim Liên, Đống Đa, Hà Nội vào rạng sáng ngày 21 tháng 4 cho biết, con trai bà M hiện đang nằm ở bệnh viện Xanh Pôn và chuẩn bị được chuyển sang viện Bỏng. Từ bệnh viện trở về nơi nhà chị dâu bị cháy, bà Chử Kim Oanh, em dâu của bà M cho biết, anh L là con trai của bà M đang bị thương nằm ở bệnh viện Xanh Pôn, sức khỏe yếu, hai tay bó bột, vẫn còn hiện tượng.
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Là mẹ và vợ cùng với hai con đã mất. Là người thường xuyên lui tới nhà bà M, Bảo Anh cho biết.
Gian ngoài tầng 1 là chỗ để xe của ba xe máy, cạnh đó là bếp nấu nướng.
Nếu muốn thoát ra ngoài khi có hỏa hoạn, chỉ có một đường cửa chính và một đường thoát trên nóc nhà.
Theo bà Oanh, căn nhà bị cháy có 7 người sinh sống, gồm chị dâu bà, hai cháu trai, một cháu dâu và ba cháu nhỏ.
Bảo Anh nói, chị tôi sống khổ lắm rồi mà còn xảy ra sự việc này.
Gia đình biết căn nhà không đảm bảo phòng cháy, nhưng do không có điều kiện kinh tế nên đành phải ở vậy.
Trong khi đó anh Hồng Sơn là hàng xóm đối diện nhà bà M cho biết.
Anh L và con trai 10 tuổi của anh L may mắn trèo được sang mái nhà hàng xóm, dọi đèn kêu cứu.
Dù trèo sang nhà bên, anh L vẫn bị bỏng.
Anh Sơn nói, lần đầu tôi chứng kiến vụ cháy thương tâm như vậy.
Theo anh Sơn, đám cháy trong đêm phát ra hai tiếng nổ lớn.
Sau đó một số người dân tỉnh giấc đã xuống sân của khu tập thể để hô hoán cứu hỏa.
Nhiều người có ý định phá khóa nhưng lửa cháy quá to.
Ngoài cửa lại để bình khí carbonic dưỡng lạnh cho bia hơi nên sợ nổ, không ai lại gần nữa.
Anh Hồng Sơn cho hay, bà M 74 tuổi sống cùng con cháu.
Hàng ngày bà bán nước trước cửa và cho thuê một phần ngoài để bán bia hơi.
Bà M cũng sống hòa đồng với người xung quanh và không có xích mích gì.
Với hàng xóm.
Còn bà Đàm Thị Tê, hàng xóm bà M chia sẻ.
Đêm qua lúc tôi dậy thì nghe thấy tiếng bụp bụp, tưởng đánh nhau nên không gọi con dậy xem.
Sau đó tôi nghe thấy tiếng kêu cứu, ra bên ngoài thì thấy bà M đang cháy.
Lúc đó có một hai người nữa, nhưng đám cháy bùng to quá, không ai tiếp cận được.
Chỉ nghe tiếng kêu trong nhà, cứu tôi với.
Theo lời bà T, gia đình nhà anh L có hoàn cảnh khó khăn.
Bố anh L mất sớm.
Nên mẹ con nuôi nhau qua ngày.
Mẹ của anh là bà M được người dân trong xóm rất yêu quý vì sống hiền lành tử tế.
Mọi người thường đem cho bà chai nhựa để bán đồng nát kiếm thêm thu nhập.
Người hàng xóm cho biết, trong căn nhà bị cháy có nhiều vật liệu dễ bén lửa.
Mọi người xung quanh cũng từng khuyên anh L làm lại đường dây điện để tránh nguy hiểm.
Nhưng có thể do gia cảnh khó khăn nên chưa thể gia cố được.
Ông Vũ Văn Ba, hàng xóm sống cạnh ngôi nhà.
Bị cháy cho biết, khoảng 1 giờ sáng khi đang ngủ thì nghe thấy có tiếng nổ như bình ga mini.
Ông kể, lúc sau tôi nghe thấy tiếng xe cứu hỏa tới.
Mọi người hô hoán thì tôi tỉnh dậy, thấy căn nhà phía sau bị cháy.
Theo ông Ba, ngôi nhà bị cháy có 7 người sinh sống.
Bà cụ chủ nhà hàng ngày bán nước tại nhà.
Con trai cả anh L hàng ngày đi ship hàng.
Ngoài ra trong nhà còn có vợ anh L, ba con của anh L và em trai anh L sinh sống.
Là một trong những người đầu tiên phát hiện, ông Hoàng Trọng Anh cho biết.
Khi đang ngủ thì nghe thấy tiếng động.
Ông thuật lại, tôi dậy mở cửa thì thấy cháy ngùn ngụt ở nhà đối diện.
Tôi hô hoán, ôi mọi người ơi, nhà bà mờ cháy.
Mọi người sau đó lấy nước để dập lửa nhưng bất thành vì cửa khóa, lửa lại càng bùng lớn.
Tôi lấy điện thoại gọi cứu hỏa lúc 1 giờ 13 phút.
Cứu hỏa tới cũng đập phá cửa mãi mới được, cháy lớn quá.
Ông cho biết, ban đầu mọi người không nghe thấy có tiếng kêu cứu.
Khoảng nửa tiếng sau thì nghe thấy tiếng kêu của anh L từ trên mái.
Ôi mẹ ơi!
Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng vẫn đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Không có cuộc sống khá giả, gia đình bà L được hàng xóm quý mến vì hiền lành chịu khó.
Đâu có ai ngờ tai họa lại ập đến chỉ sau một đêm.
Trước gia cảnh nghèo khó và những thiệt hại nặng nề của gia đình.
Nạn nhân sau vụ cháy, chính quyền địa phương đã có những hỗ trợ kịp thời cho gia đình.
Giúp họ phần nào vượt qua những mất mát và sớm ổn định lại cuộc sống.
Liên quan đến vụ cháy thương tâm này, ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Tặng quà và động viên gia đình nạn nhân trong.
Vụ cháy tại phường Kim Liên, quận Đống Đa khiến 5 người tử vong.
Tại đây, ông Chử Xuân Dũng đã trao hỗ trợ của thành phố 5 triệu đồng một người tử vong.
Và 2 triệu đồng một người bị thương cho đại diện gia đình nạn nhân.
Thay mặt lãnh đạo UBND thành phố và các sở ban ngành, ông Dũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc.
Tới gia đình nạn nhân và mong gia đình sớm vượt qua mất mát để ổn định cuộc sống.
Phó Chủ tịch UBND tp cũng đề nghị các cấp chính quyền của quận Đống Đa tiếp tục.
Hỗ trợ gia đình nạn nhân khắc phục hậu quả sau vụ cháy.
Theo lãnh đạo quận Đống Đa, ngay trong sáng 21 tháng 4, lãnh đạo quận đã đến.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn thăm hỏi, động viên hai người bị thương trong vụ cháy.
Đang điều trị tại bệnh viện.
Tính đến trưa ngày 21 tháng 4, các cấp ủy chính quyền, các đoàn thể phường Kim Liên.
Và quận Đống Đa đã ủng hộ gia đình nạn nhân vụ cháy với số tiền gần 60 triệu đồng.
Hội Chữ thập đỏ thành phố hỗ trợ 19 triệu đồng.
Trước mắt quận Đống Đa hỗ trợ theo quy định 22 triệu đồng một trường hợp tử vong.
Đối với người không hưởng chế độ lương hưu và 4.400.000 đồng đối với mỗi trường hợp bị thương.
Bên cạnh đó, sáng cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Nguyễn Lan Hương đã đến thăm hỏi, hỗ trợ gia đình có người thân bị tử vong trong vụ cháy.
Tại nhà tang lễ Bệnh viện Đống Đa, bà Nguyễn Lan Hương và lãnh đạo quận ủy.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Đống Đa.
Đã ân cần thăm hỏi, chia buồn sâu sắc với những mất mát và thiệt hại lớn mà gia đình phải gánh chịu.
do vụ cháy gây ra khi có 5 người tử vong và 2 người bị thương.
Trao 30 triệu đồng hỗ trợ trích từ quỹ cứu trợ thành phố, bà Nguyễn Lan Hương mong muốn gia đình.
Vơi bớt đau thương, ổn định cuộc sống và đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Đống Đa.
Phường Kim Liên tiếp tục quan tâm động viên, giúp đỡ gia đình.
Quận ủy, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa chỉ đạo các phòng.
Chức năng, chính quyền địa phương thăm hỏi, hỗ trợ, tạo mọi điều kiện tốt nhất cho gia đình nạn nhân sau vụ cháy.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể, tổ dân phố phường Kim Liên đã thăm hỏi.
Nắm bắt các đề xuất, nguyện vọng của gia đình để triển khai công tác hỗ trợ gia đình.
Liên quan đến vụ cháy tại ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên khiến 5 người tử vong thương tâm.
Ubnd quận Đống Đa Hà Nội đã có báo cáo ban đầu.
Theo báo cáo của ubnd quận Đống Đa, hồi 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 4.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên.
Ngay sau khi nhận được tin báo có tính chất nghiêm trọng, UBND quận đã chỉ đạo các đơn vị chức năng có mặt tại hiện trường.
Gồm công an quận phối hợp với các đơn vị thuộc công an thành phố và Ủy ban nhân dân phường Kim Liên.
Các lực lượng dân phòng tại chỗ có mặt tại hiện trường tổ chức chữa cháy.
Huy động và sử dụng một xe chỉ huy, 4 xe chữa cháy cùng các phương tiện cứu nạn cứu hộ, cấp cứu người bị nạn.
Đến 1 giờ 23 phút, vụ cháy hoàn toàn được dập tắt.
Ubnd quận đã chỉ đạo các lực lượng chức năng tiến hành khám nghiệm và tổ chức các biện pháp điều tra theo quy định.
Qua xác minh, xác định đám cháy xảy ra tại căn nhà của hộ gia đình P116 B9, tập thể Kim Liên.
Tại ngõ 6 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên.
Hiện trạng nhà có 2 tầng, một tum.
Tích khoảng 41 m, nhà có lối thoát hiểm trên nóc nhà.
Thời điểm xảy ra đám cháy, trong nhà có 7 người.
Vụ hỏa hoạn đã khiến 5 người tử vong và 2 người bị thương.
Mất đi 5 người thân chỉ sau một đêm là nỗi đau quá lớn mà một người bình thường có thể chịu đựng.
Hy vọng những nạn nhân may mắn còn sống sau vụ cháy sẽ sớm bình phục và có thể vững tâm vượt qua những nỗi đau này.
Những thông tin tiếp theo liên quan đến vụ việc sẽ được cập nhật liên tục.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, đừng quên đăng ký kênh.
Và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.